Thưa quý vị, hôm nay các thí sinh bước vào ngày thi thứ hai kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Buổi sáng các em sẽ thi tổ hợp xã hội hoặc tổ hợp tự nhiên, còn buổi chiều thi môn ngoại ngữ.
Tại kỳ thi tốt nghiệp năm nay, toàn quốc có 63 hội đồng thi gồm hơn 2.270 điểm thi và hơn 43.000 phòng thi.
Trong ngày thi đầu tiên với hai môn ngữ văn và toán, có 13 thí sinh vi phạm quy chế thi.
Trong đó môn ngữ văn 11 thí sinh và môn toán là 2.
Đánh giá chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngày thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Các hội đồng thi đã thực hiện tốt phương án dự phòng nên kịp thời xử lý các tình huống bất thường, đảm bảo tổ chức an toàn, nghiêm túc.
Liên quan đến nghi vấn lọt đề thi, Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an xác định việc lọt đề thi toán và văn xuất phát từ thí sinh ở Yên Bái và Cao Bằng.
Đối với đề ngữ văn, một thí sinh ở Hội đồng thi tỉnh Cao Bằng đã dùng điện thoại iPhone 11 để chụp lại đề vào khoảng 7 giờ 50 phút rồi gửi đề cho người thân để nhờ giải bài giúp.
Hiện Cục An ninh Chính trị Nội bộ tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Công an tỉnh Cao Bằng, Yên Bái và những địa phương liên quan để xác minh, điều tra, xử lý sai phạm theo quy định.
Trong một diễn biến liên quan vào tối ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra công điện đảm bảo an ninh an toàn kỳ thi.
Công điện nêu rõ, ngày 28 tháng 6, công tác coi thi được thực hiện nghiêm túc, đúng quy chế ở tất cả các hội đồng thi trên cả nước.
Mặc dù nguy cơ sử dụng công nghệ cao để gian lận thi cử đã được dự báo, nêu tại văn bản chỉ đạo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo và là một trong những nội dung trọng tâm được tập huấn.
Nhưng vẫn có trường hợp thí sinh cố tình sử dụng thiết bị công nghệ cao chuyển đề thi ra ngoài.
Do vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương quán triệt ban chỉ đạo cấp tỉnh, tập trung chỉ đạo các hội đồng thi, khẩn trương chỉ đạo các trường điểm thi, tăng cường phổ biến nhắc nhở thí sinh thực hiện nghiêm túc quy chế thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 6.
Xác định công tác bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Lực lượng công an các tỉnh, thành phố trên cả nước đã xây dựng kế hoạch và chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn chủ động phương án bố trí lực lượng, bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó thì nhiều hoạt động ý nghĩa hỗ trợ cho thí sinh và người nhà cũng đã được lực lượng công an hỗ trợ kịp thời.
Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất cả nước.
Năm nay có hơn 102.000 thí sinh đăng ký dự thi, chiếm hơn 1 phần 10 tổng số thí sinh của cả nước.
Dù tổ chức trong điều kiện dịch bệnh đã được kiểm soát, song tại mỗi điểm thi đều có bố trí ít nhất 2 phòng thi dự phòng để chủ động ứng phó khi có tình huống phát sinh.
Ghi nhận trong ngày thi đầu tiên, tại gần 200 điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội, tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông được đảm bảo.
Đối với những trường hợp mà các xe dừng đỗ ngay cổng trường thì.
Cán bộ chiến sĩ sẽ trước mắt là để cho người nhà thí sinh hoặc là thí sinh xuống điểm thi và động viên là các phụ huynh là di chuyển ngay khẩn trương để cho các trường hợp khác, các thí sinh khác đến để có thể là vào đúng thời gian thi quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có tổng số thí sinh lớn thứ hai cả nước với 85.000 thí sinh được bố trí tại 156 điểm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã lên các phương án phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông, thanh niên xung phong, hỗ trợ, tạo điều kiện thuận.
Lợi nhất cho cán bộ coi thi và thí sinh đến điểm thi đúng thời gian quy định.
Cái nhiệm vụ bảo vệ các kỳ thi trung học phổ thông trên địa bàn là nhiệm vụ thường xuyên, năm nào cũng được phân công.
Chúng tôi quán triệt đến cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ tại các điểm thi là luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không được lơ là, phải chủ động hướng dẫn quý phụ huynh dừng đỗ xe đúng nơi quy định.
Đồng thời là phải nêu cao tinh thần quan sát.
Khi mà có ùn tắc thì phải giải tỏa ngay.
Chúng tôi vẫn thường xuyên giữ liên lạc với lãnh đạo các điểm thi để kịp thời nắm thông tin, hỗ trợ khi có các vụ việc cần thiết.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi, Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và phòng chống cháy nổ, cứu hộ cứu nạn tại các điểm thi.
Bên cạnh đó, với tinh thần sung kích tình nguyện của tuổi trẻ, đoàn thanh niên.
Công an các huyện, thị xã, thành phố và các chi đoàn cơ sở trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Đã triển khai chương trình tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động thiết thực, ý nghĩa.
Tiếp sức mùa thi năm 2023, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã chỉ đạo các chi đoàn cơ sở.
Đoàn thanh niên công an các huyện, thị xã, thành phố thành lập các đội hình thanh niên xung kích.
Tặng khẩu trang và nước uống, đồng thời là tặng đồ dùng học tập, hỗ trợ thí sinh khi mà có tình huống đột xuất xảy ra.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tham gia điều tiết, đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự tại các điểm thi.
Cùng với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với các lực lượng đã có mặt tại các điểm thi trên địa bàn tỉnh để thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nhu yếu phẩm cần thiết.
Như nước uống, văn phòng phẩm giúp đỡ thí sinh, phụ huynh, tạo điều kiện thuận lợi nhất, an toàn nhất cho thí sinh, phụ huynh và cán bộ giáo viên coi thi.
Với sự phối hợp nhịp nhàng của lực lượng công an, các phương án bảo vệ được triển khai đồng bộ, nghiêm túc, hiệu quả.
Song không gây căng thẳng cho thí sinh, giáo viên, phụ huynh. Bước đầu đã góp phần đảm bảo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 diễn ra an toàn, thuận lợi.
Tại Hà Nội, Trung tâm Phụ nữ và Phát triển phối hợp với Cơ quan Liên Hợp Quốc về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ.
Tổ chức ra mắt tài liệu hướng dẫn quy trình cách thức hỗ trợ chuyển tuyến dịch vụ cho phụ nữ bị bạo lực mua bán ở nước ngoài SOP dành cho cán bộ đường dây nóng.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, bình quân mỗi năm trước đại dịch COVID-19, Việt Nam có khoảng 110.000 người ra nước ngoài làm việc.
Lao động nữ ở nước ngoài có nguy cơ bị ảnh hưởng tiêu cực theo nhiều cách.
Họ bị trả lương thấp hơn thỏa thuận ban đầu, không được chữa trị khi ốm đau, ít được tiếp cận các chế độ y tế và an sinh xã hội.
Điều kiện sống và làm việc khó khăn, thậm chí phải chịu nhiều hình thức bạo lực.
Việc xây dựng và công bố tài liệu hướng dẫn quy trình, cách thức hỗ trợ chuyển tuyến dịch vụ cho phụ nữ bị bạo lực, mua bán ở nước ngoài.
Chính là cách chuyên nghiệp hóa, nâng cao chất lượng hoạt động hỗ trợ tư vấn từ xa, đặc biệt giúp phụ nữ là nạn nhân bị bạo lực mua bán tại nước ngoài.
Có thể tiếp cận được các dịch vụ thiết yếu một cách tốt nhất.
Thông tin hỗ trợ trong khủng hoảng gồm có thông tin về quyền của phụ nữ và trẻ em gái, phạm vi và tính chất của các dịch vụ sẵn có.
Đồng thời dịch vụ được cung cấp theo cách không đổ lỗi và không phán xét.
Việc hỗ trợ thông tin cần đảm bảo phù hợp với nhu cầu của phụ nữ và trẻ em gái, đồng thời giúp họ đưa ra lựa chọn cho bản thân mình.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Võ Phương Bình, chú huyện Tam Bình về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 25 tháng 8 năm 2022, do có mâu thuẫn từ trước, bị cáo đã dùng gậy ba khúc hành hung ông Mạnh.
Hai người can ngăn cũng bị Bình dùng dao đâm bị thương.
Sau đó Bình tiếp tục đâm nhiều nhát vào lưng và ngực của ông Mạnh cho đến khi người dân xung quanh khống chế được Bình và giao cho công an xử lý.
Qua kết quả giám định, ông Lê Văn Mạnh bị thương tích 32.
Hai người can ngăn thương tích lần lượt là 19 và 18%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Võ Phương Bình 12 năm tù giam về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo bồi thường cho các bị hại số tiền trên 240.
Một đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các con nghiện trên địa bàn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ 140 viên thuốc lắc và trên 64 gram ketamin cùng các vật chứng liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An bắt khẩn cấp Trịnh Bắc Việt trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Việt, thu giữ 140 viên thuốc lắc, hơn 64 gram ketamin cùng các vật chứng khác.
Để tạo được vỏ bọc tránh bị cơ quan công an phát hiện, Việt đã mở quán game mục đích cung cấp cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Vinh và vùng phụ cận.
Trịnh Bắc Việt đã từng có một tiền án về tội ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự Phan Thanh Hậu và Nguyễn Vũ Linh cùng chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Linh và Hậu đã đột nhập vào kho của công ty cổ phần Quản Nông Xanh tại xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn, lấy trộm 19 cục pin T30 và 4 bộ sạc trị giá trên 850 triệu đồng, đem cất giấu rồi bán được 96 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hậu và Linh đã từng có tiền án về các tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ số tăng vật mà hai đối tượng trộm cắp được.
Vào sáng nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin về việc xử lý thí sinh chụp đề thi gửi qua mạng trong hai buổi thi môn ngữ văn và toán vào ngày 28 tháng 6 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Cụ thể là trong buổi thi môn ngữ văn vào sáng ngày 28 tháng 6 và buổi thi môn toán vào chiều cùng ngày, có sự việc đề thi bị chụp ảnh và gửi qua mạng.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Ban chỉ đạo kỳ thi của Bộ Giáo dục Đào tạo đã phối hợp với Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an, các ban chỉ đạo kỳ thi cấp tỉnh liên quan xác minh và làm rõ sự việc, xác định được một thí sinh làm bài thi môn ngữ văn tại Cao Bằng, một thí sinh làm bài thi môn toán tại Yên Bái đã dùng điện thoại chụp ảnh đề thi và gửi qua mạng.
Hiện hai thí sinh trên đã bị đình chỉ thi do vi phạm quy chế, đồng thời tạm dừng nhiệm vụ coi thi đối với các cán bộ liên quan.
Vào ngày hôm nay bắt đầu từ 7 giờ 35 phút, thí sinh bắt đầu làm bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên gồm các môn vật lý, hóa học, sinh học hoặc khoa học xã hội gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 6, bờ ta luy cao khoảng 30 m, dài 20 m tại đường hẻm đường Hoàng Hoa Thám, phường 10 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bất ngờ đổ sập.
Nhà và người.
Nhận được thông tin ngay từ sáng sớm, lực lượng chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm nạn nhân.
Được cho là đang bị vùi lấp phía dưới. Một số người dân đã được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương. Ghi nhận tại hiện trường, vụ sạt lở còn gây hư hại một số công trình lân cận.
Hiện thành phố Đà Lạt đang tiến trình ra soát quy trình sạt lở để di rời khẩn cấp các hộ dân có nguy cơ mất an toàn trong khu vực.
Được biết khu vực này có địa hình chênh lệch lớn, các công trình xây dựng thường có kết cấu nhiều tầng hầm hoặc là phải xây bờ ta luy cao để gia cố địa hình.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Giàng A Mua, chú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với đồn biên phòng Mường Lạn, công an huyện Sốp Cộp bắt giữ vào chiều ngày 28 tháng 6.
Tăng vật thu giữ gồm 30 gói ni lông chứa khoảng 6 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan.
Giàng A Mua khai nhận mua ma túy của một người đàn ông bên kia biên giới về bán. Khi đang trên đường về tới khu vực bản Nà Vạc, xã Mường Lạn thì bị phát hiện và bắt giữ.